Thông tin cập nhật về bão trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm nay ngày 25 tháng 10, áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía đông miền trung Philippines đã mạnh lên thành bão số 9.
Trong khi đó, bão số 8 chỉ còn cách đất liền các tỉnh thành phố từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 260 km về phía đông và sẽ đổ bộ vào sáng sớm ngày 26 tháng 10.
Hồi 7 giờ ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão số 8 cách đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 260 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Về diễn biến bão số 9, hồi 7 giờ ngày 25 tháng 10.
Vị trí tâm bão cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp mười một.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 300 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.